Tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn đã ra quyết định khởi tố.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Thị Sao Mai, trú tại thành phố Quy Nhơn.
Để điều tra về hành vi môi giới mại dâm.
Trước đó, lực lượng công an kiểm tra đột xuất khách sạn Thanh Trực ở phường Nhân Phú, thành phố Quy Nhơn.
Bắt quả tang tại ba phòng khách sạn có ba cặp nam nữ đang mua bán dâm.
Qua đấu tranh, lực lượng công an xác định đường dây này do Nguyễn Thị Sao Mai.
Cùng một số đối tượng khác cầm đầu.
Để điều hành hoạt động mua bán dâm, Mai mở quán cà phê, sau đó tuyển gái bán dâm.
Từ nhiều nơi đến sinh sống tại quán và đều đi bán dâm tại các khách sạn khi khách có nhu cầu.
Cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.